Theo đơn kháng cáo của nhiều bị cáo và kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trước đó vào ngày mười tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm đối với 14 bị cáo trong vụ án này.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 11 bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Miễn trách nhiệm nộp tiền khắc phục hậu quả của vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Xét xử phúc thẩm vụ án, sửa bản án hình sự sơ thẩm số 144/2021 vào ngày 10 tháng 5 năm 2021.
Của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội theo hướng đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng.
Với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền.
tỷ đồng thu lời bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu xung quỹ nhà nước.
Không buộc các bị cáo Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc, Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư, Trần Tất Khoa.
Lê Hoài Phương, Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng, Hoàng Văn Phong, Nguyễn Bảo Trung, Phạm Văn Hiệp.
Bùi Quốc Việt và Đỗ Văn Dũng phải liên đới nộp lại khoản tiền thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người chết.
Một người bị thương xảy ra tại khu công nghiệp Đồng Xoài 3, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Quốc Trường và Trịnh Công Quỳnh cùng có quan hệ tình cảm với Vũ Xuân Thủy.
Cho nên giữa Trường và Quỳnh xảy ra mâu thuẫn.
Khoảng 21 giờ tối ngày 26 tháng 11, Trường hẹn Quỳnh ra khu.
Đô thị Cát Tường Phú Hưng thuộc khu công nghiệp Đồng Xoài 3, thành phố Đồng Xoài để nói chuyện.
Trường đi xe máy cùng với Đào Lê Duy Phong đến gặp Quỳnh.
Còn nhóm của Quỳnh có khoảng 10 người đi trên hai xe ô tô.
Tại đây, nhóm của Quỳnh cầm theo dao mã tấu đuổi chém Trường và Phong.
Phong bị chém vào vùng đầu gục tại chỗ, còn Trường bị thương tích.
Sau đó nhóm của Quỳnh bỏ đi, Phong được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên cho đến chiều ngày 27 tháng 11 thì nạn nhân đã tử vong.
Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an quận 1.
Công an quận 10 và công an quận 4 bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm 1991.
Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993, Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005, cùng ngụ tại quận 4.
Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970, ngụ tại quận 7.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 22 tháng 11 năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23 tháng 9 quận 1.
và mồi chài được một khách mua dâm.
Do đã bàn bạc trước nên trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm, đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài.
Nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19, khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam nên băng nhóm này chuyển sang dàn cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các phòng nghiệp vụ.
Phá thành công chuyên án tín dụng đen với lãi suất lên tới 365% một năm.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều đáng nói trong vụ án này là các đối tượng đã dùng hình ảnh nhạy cảm của người vay để thế chấp nếu như mà bên vay không có tài sản hay là giấy tờ tùy thân để cầm cố.
Và đây là thủ đoạn mới được các đối tượng tín dụng đen sử dụng để trục lợi bất chính, cần phải được triệt xóa.
Sau khi trao đổi qua mạng xã hội với nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý để muốn vay một món tiền để giải quyết việc riêng.
Các đối tượng đã đồng ý cho một người phụ nữ.
Thành phố Đồng Hới vay số tiền gần 100 triệu đồng với các điều kiện là lưu ký giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, các đối tượng đã chuyển cho nạn nhân số tiền 75 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì cần tiền nên nạn nhân muốn vay thêm, các đối tượng chuyển tiếp cho nạn nhân vay hơn 10 triệu đồng nữa.
Và cắt lãi trước với lãi suất được tính từ 180% đến 365% một năm.
Sau thời gian, khi nạn nhân chưa có điều kiện để trả, các đối tượng ép buộc nạn nhân làm thủ tục sang tên quyền sử dụng thửa đất mà nạn nhân đã.

các đối tượng thừa đất mà nạn nhân đã cầm cứu trước đó
Và Nguyễn Thái Quý quảng cáo trên mạng xã hội Zalo, Facebook về việc cho vay tiền.
Thủ tục đơn giản, không cần thế chấp tài sản, giấy tờ tùy thân.
Người vay có thể thế chấp bằng hình ảnh nhạy cảm của mình cũng có thể được giải ngân.
Nhiều người vì cần tiền gấp để giải quyết công việc đã liên hệ và chấp nhận điều kiện của các đối tượng đưa ra.
Khi người vay quá hạn hoặc chưa kịp trả nợ, Ngọc và Quý đe dọa.
Gửi hình ảnh nhạy cảm của họ cho người nhà nạn nhân và đăng lên mạng xã hội.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra.
Các đối tượng thường cho vay các gói vay từ 5 triệu đồng đến 150 triệu đồng.
Lãi suất từ 180% đến 365% một năm.
Từ năm 2018 đến nay, Ngọc và Quý đã cho rất nhiều người dân trên địa bàn vay.
Với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Nó quá thì anh thì trả lại cho anh.
Nhóm đối tượng.
Minh Ngọc.

Là quảng cáo.
chưa kịp để mà trả
Mạng xã hội như Facebook.

Có một số người là.
Còn bị đối.
Tượng yêu cầu là sử dụng các ảnh.
Triệt phá nhiều băng ổ nhóm và xử lý nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Tuy nhiên, trước sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, các đối tượng thường tìm cách biến tướng hoạt động này.
Với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt hơn nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Các đối tượng triệt để lợi dụng sự phát triển của công nghệ thông tin và mạng xã hội để quảng cáo mời mọc người vay.
Với thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh nhưng lãi suất cao.
Vì vậy, người dân cần tỉnh táo để không sập bẫy tín dụng đen, tránh những hệ lụy không đáng có.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và làm rõ được đối tượng là Trần Công Thẩm.
Tuổi, trú tại huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm đã gây ra vụ trộm đột nhập vào kho vật tư.
Trên địa bàn phường Khuê Trung trong một thời gian dài.
Cụ thể vào cuối tháng 9, Công an quận Cẩm Lệ nhận được tin trình báo của một chủ kho hàng về việc bị mất trộm.
Số lượng lớn tài sản là vật tư dùng cho thi công các hạng mục công trình viễn thông.
Thời điểm bị mất trộm cũng là lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp, kho hàng không có người trông coi.
Chủ kho hàng cũng không biết bị mất lúc nào khiến cho việc điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Vào cuộc điều tra, công an quận đã xác định được Trần Công Thẩm tạm trú tại quận Sơn Trà là nghi phạm.
Qua đấu tranh, Thẩm thừa nhận đã nhiều lần đến khu vực kho để nhận vật tư cho nên biết rõ sơ hở và nảy sinh ý định trộm cắp.
Từ đầu tháng 6 cho đến thời điểm bị phát hiện, Thẩm thuê xe tải nhiều lần đột nhập để lấy trộm vật tư trong kho.
Đem đi bán lấy tiền trả nợ và tiêu xài. Tổng giá trị tài sản trộm cắp được lên đến hơn 40 triệu đồng.
Thẩm là đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can là Nguyễn Ngọc Đức.
Sinh năm 1986, trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng là Huỳnh Di Quang sinh năm 1986, trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Đoàn Anh Vũ sinh năm 1984, trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Bị khởi tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ vì có liên quan đến vụ trộm cắp xe mô tô.
Của ông Võ Trọng Hiếu sinh năm 1963, trú tại khu phố 3 phường Quyết Thắng.
Xảy ra vào chiều ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Và trong vụ án này, đối tượng Đức là người trực tiếp đột nhập vào nhà ông Hiếu để trộm xe mô tô mang về nhà cất giấu.
Sau đó Quang chỉ dẫn cho Đức mang xe đến phòng trọ của Vũ tại khu phố 3 phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa nhờ đem đi bán.
Khi Vũ và Lê Văn Dương hiện nay đang bỏ trốn, mang xe máy đến khu vực phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa tìm người tiêu thụ.
Thì bị người nhà của bị hại phát hiện nên đã chi hô cùng với công an phường Thanh Bình bắt giữ.
Tuy nhiên vào chiều ngày 14 tháng 9, qua xét nghiệm sàng lọc.
Phát hiện cả bốn đối tượng trên đều dương tính với SARS-CoV-2, phải đưa đi cách ly để điều trị.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh trong nước, theo Bộ Y tế thì tính đến ngày hôm qua đã có 32 tỉnh thành phố.
Đang triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đó là Hà Nội, Hà Nam, Ninh Bình, Bắc Giang, Bắc Ninh, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lai Châu, Lạng Sơn, Cao Bằng, Lào Cai.
Điện Biên, Đà Nẵng.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tiền Giang, Long An, Lâm Đồng, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang.
Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bình Dương, Bình Phước, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Đã có 3.146.812 liều vaccine được tiêm cho trẻ ở độ tuổi này, trong đó có 2.689.753 liều mũi 1 và 457.059 liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng.
Covid 19 là 29,5% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 5% dân số từ 12 cho đến 17 tuổi.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Triệu Văn Đức sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.